Liên quan tới thảo luận tại Quốc hội về luật quy hoạch, nhiều đại biểu cho rằng nhiều lĩnh vực.
Nhiều ngành thực hiện quy hoạch thiếu tầm nhìn, chồng chéo, thậm chí tùy tiện nên nhiều dự án thực hiện.
Dang dở lãng phí, gây thiệt hại cả về kinh tế xã hội. Vì vậy, luật ra đời sẽ là cơ sở pháp lý.
Quan trọng để các cấp ngành chính quyền địa phương thực hiện nghiêm vấn đề quy hoạch.
Nhiều dự án trong lĩnh vực xây dựng hàng ngàn tỷ đồng thiếu vốn, không triển khai được hoặc không.
Phù hợp với thực tế cuộc sống đã bị treo hoặc chết yểu. Trong lĩnh vực nông nghiệp, việc trồng hồ tiêu.
Cà phê, điều và mới đây là mắc ca một cách tự phát không theo quy hoạch, chạy đua theo thị trường.
Khiến nhiều nông dân khóc dở mếu dở. Theo ý kiến của đại biểu Quốc hội, đây là một thực tế đã.
Và đang tồn tại mà nguyên nhân là trách nhiệm của cơ quan quản lý nhà nước. Từ xưa đến nay là bất cứ lĩnh vực nào, ngành nào cũng đều có là quy hoạch cả. Nhưng vấn đề ở chỗ là cái thực hiện nghiêm cái quy hoạch đó thì đấy là một vấn đề. Và người dân thì lại thường là bỏ quy hoạch để mà chạy theo cái lợi nhuận trước mắt. Ví dụ hôm nay là ca cao bán.
Làm thế nào để luật đi vào cuộc sống và làm sao để thực hiện luật quy hoạch cho nghiêm là điều mà nhiều đại biểu quan tâm.
Ý kiến của đại biểu cho rằng luật phải cụ thể hóa các quy định thời gian lập quy hoạch.
Thực hiện tiến độ quy hoạch và phải mang tính chiến lược lâu dài, thông suốt từ trung ương đến địa phương.
Chúng ta không bám vững cái quy hoạch và không có cái định hướng tầm nhìn.
Thì tương lai thì cái thiệt thòi là thuộc về người nhân dân và cái đầu tư xã hội nó thất thoát rất là lớn.
Lập quy hoạch thì cái cấp chiến lược phải đi trước và nội dung ở cái cấp càng cao thì mang tính chiến lược.
Còn đi vào cụ thể từng cái địa phương, ngành ở cấp địa phương thì nó phải mang tính cụ thể hơn.
Để có một cái sự đồng nhất logic và có những cái.
Cái sự liên thông giữa quy hoạch từ cái quy hoạch cấp tỉnh thành cho tới cái quy hoạch vùng và quy hoạch quốc gia như vậy.
Vì thế luật quy hoạch nếu được ban hành sẽ phải đảm bảo được chất lượng và tính ổn định của quy hoạch.
Để quy hoạch không bị thường xuyên điều chỉnh.